EU và Mỹ mới đây đã nhất trí cung cấp sự bảo vệ tạm thời cho người sơ tán khỏi Ukraine.
Trong bối cảnh Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước này.
Theo quy chế bảo vệ tạm thời, người sơ tán từ Ukraine và gia đình của họ sẽ được cấp phép cư trú.
Cũng như quyền đi làm và học tập trong năm đầu tiên, được gia hạn 6 tháng một lần với tổng thời gian 2 năm.
Hiện tại, công dân Ukraine có hộ chiếu sinh trắc học chỉ được phép vào khu vực miễn thị thực Schengen.
Và ở lại trong 3 tháng, không được phép làm việc.
Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gerald Darmanin cho biết, quy chế bảo vệ tạm thời sẽ được áp dụng với người Ukraine sang EU tị nạn.
Cũng như tất cả những người đã được cấp quy chế tị nạn trước đó ở Ukraine.
Bộ trưởng Nội vụ Đức Nancy Faeser nhận định đây là một sự thay đổi thiết thực đối với EU.
Trong bối cảnh khối này lâu nay chật vật tìm cách cải cách các quy định về tị nạn.
Thỏa thuận trên dự kiến sẽ có hiệu lực trong vài ngày tới sau khi Nghị viện châu Âu thông qua.
Ngoài ra, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC.
Ursula von der Leyen cho biết EU đã lập một trung tâm tị nạn ở Rumani.
Một trong bốn nước thành viên EU có biên giới với Ukraine.